Tòa án Nhân dân tỉnh Phú Thọ cho biết vào ngày 12 tháng 3 tới sẽ mở phiên tòa xét xử bị cáo Đặng Anh Tuấn.
Cựu Chánh thanh tra Bộ Thông tin và Truyền thông về tội lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Trong vụ án đánh bạc nghìn tỷ trên mạng Internet.
Với tội danh trên, theo quy định tại khoản 1 điều 356 Bộ luật Hình sự năm 2015.
Có khung hình phạt từ cải tạo không giam giữ đến 3 năm hoặc phạt tù từ 1 đến 5 năm.
Trước đó, phiên tòa được mở lần đầu vào ngày 25 tháng 11 năm 2000.
Tuy nhiên, do cựu Bộ trưởng Bộ Thông tin và Truyền thông Trương Minh Tuấn có đơn xin xét xử vắng mặt.
Nên hội đồng đã hoãn xét xử.
Trong thời gian chờ phiên tòa mở lần thứ hai, Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Phú Thọ đề nghị rút hồ sơ.
Để điều tra bổ sung do phát sinh các tình tiết mới.